Không khó để nhìn thấy trước rằng năm 2019 các chỉ tiêu về kinh tế xã hội hoàn toàn có thể hoàn thành.
Thậm chí là hoàn thành vượt 12 chỉ tiêu mà Quốc hội đã đề ra.
Bức tranh sáng sủa của nền kinh tế trong năm 2019 đang tạo sức bật để kinh tế năm 2020.
Có thể về đích không chỉ kế hoạch 5 năm 2016-2020 mà còn cả chiến lược 10 năm.
Bên cạnh khả năng có thể hoàn thành, thậm chí là hoàn thành vượt các chỉ tiêu mà Quốc hội đã đề ra.
Năm 2019, Việt Nam còn đạt được nhiều kết quả khá bất ngờ, như năng lực cạnh tranh quốc gia của Việt Nam.
Được Diễn đàn Kinh tế Thế giới đánh giá cải thiện vượt bậc trên cả ba trụ cột: thể chế, cơ sở hạ tầng và kỹ năng.
Báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2019 trước Quốc hội vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Kinh tế tăng trưởng vượt mục tiêu đề ra.
Trong khi vẫn duy trì ổn định kinh tế vĩ mô vững chắc hơn.
Lạm phát được kiểm soát tốt và các cân đối lớn của nền kinh tế được củng cố mở rộng.
Năm 2020, chính phủ dự kiến mục tiêu GDP tăng khoảng 6,8%, lạm phát dưới 4%.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng khoảng 7%, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội khoảng 33 34% GDP.
Những mục tiêu này được đánh giá là có thể đạt được khi đã có một năm tạo đà 2019 rất thành công.
Chúng tôi vẫn dự báo là có cái mức cao là bởi vì nó vẫn kế thừa cái nhịp tăng trưởng của năm trước đây.
Với cái động lực chủ yếu là nguồn vốn đầu tư vào thêm của Việt Nam.
Và trong cái quá trình sản xuất thì chúng ta cũng thấy có một cái sự dịch chuyển của năm nay có một điểm nó rất đặc biệt.
Tức là cái khai khoáng của chúng ta tăng trưởng rất là mạnh.
Thế còn những cái nội dung cơ bản của tăng trưởng khác nữa mà tác động tích cực thì nó liên quan đến vấn đề thương mại và vấn đề tài chính ngân hàng.
Và chúng tôi cho rằng là cái điều này nó thể hiện rằng là các giao dịch kinh tế nó diễn ra sôi động hơn ở Việt Nam.
Bởi vì là cái luồng vốn nó dịch chuyển vào những cái hoạt động họ tìm kiếm những hoạt động mới.
Thế nhưng mà có một đặc điểm mà chúng ta cũng thấy là bắt đầu có những cái vấn đề dấu hiệu.
Để cho thấy chúng ta không thể chủ quan được với cái sự tăng trưởng hiện nay.
Mà có thể năm sau có thể sẽ giảm xuống là bởi vì chúng ta nhìn thấy rằng là trong các ngành sản xuất chủ lực.
Như là ngành công nghiệp chế tạo chẳng hạn thì đã bắt đầu tăng trưởng đã bắt đầu giảm so với năm trước rồi. Đấy thì đấy là cái điều mà chúng ta phải.
Rất lưu ý về xem là cái nguồn gốc là thế nào, thị trường như thế nào và cái động lực ra làm sao.
Dù đạt được những thành quả cao, song nền kinh tế còn nhìn nhận nhiều hạn chế, khó khăn thách thức.
Vì thế, để phát triển đột phá vào năm 2020, Việt Nam cần tiếp tục cải cách quyết liệt, giải quyết triệt đề những điểm nghẽn của nền kinh tế.
Nếu như đà cải cách trùng xuống cùng với cái yếu tố kém thuận lợi hơn của 2000.
Thì khó có thể đạt được cái tăng trưởng như, bởi vì chúng ta nhìn thấy như tôi phân tích các cái động lực tăng trưởng.
Thấy rằng nó có phần nó trùng xuống chứ không phải là nó đang đi lên.
Cho nên có lẽ chính phủ, Thủ tướng Chính phủ phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn cái tinh thần cải cách của 20.
Cho vượt lên trong năm cuối nhiệm kỳ.
Để tăng cái lòng tin và cái độ hưng phấn của doanh nghiệp.
Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế tại Hội nghị Triển vọng Kinh tế Toàn cầu 2020 vừa diễn ra ở New York, Mỹ.
Nền kinh tế toàn cầu có thể sẽ phục hồi vào năm 2020.
Với mức tăng trưởng 2,5%, người tiêu dùng trên toàn thế giới sẽ hưởng lợi từ thu nhập cao hơn và tỷ lệ lạm phát thấp.
Trong khi đó, các doanh nghiệp tiếp tục tận dụng sự đổi mới và chuyển đổi kỹ thuật số để tăng doanh thu và giảm chi phí.
Các chuyên gia kỳ vọng sự hồi phục trở lại của nền kinh tế thế giới sẽ tạo thêm cú hích cho tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam.